Từ nay cho đến năm 2020, thành phố Hà Nội sẽ tập trung xây dựng thêm 6 chợ đầu mối cấp vùng, nâng tổng số thành 8 chợ đầu mối.
Các chợ đầu mối này không chỉ tập trung ở khu vực cận đô mà còn phát triển ở các huyện có tiềm năng về sản xuất, hạ tầng giao thông đồng bộ kết nối với nội đô và các vùng phụ cận.
Chợ đầu mối sẽ được đầu tư xây dựng đồng bộ hiện đại, bảo đảm vệ sinh môi trường, có hệ thống kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm gắn với chế biến và kênh phân phối hiện đại.
Nông sản an toàn được kiểm soát từ các chợ đầu mối, sau đó mới đưa tới hệ thống cửa hàng tiện ích, chợ dân sinh.